xã hương chạch hương đô lộc yên
trong khi đó chính quyền địa phương vẫn chưa có một giải pháp nào khả thi

trước phản ảnh của người dân huyền cũng đã chủ động tham ưu đề xuất

với nhu cầu để khắc phục những công nghệ sạt lở này
mỗi mùa mưa lũ đi qua tình trạng sạt lở diễn ra ngày càng trầm trọng hơn

người dân dọc bờ sông ngàn sâu ngàn trươi đang cần sự vào cuộc quyết liệt
của các cơ quan chức năng của tỉnh hà tĩnh

do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh mới tăng cường
đã làm cho nền nhiệt tại tỉnh lào cai giảm sâu

Trầm trọng hơn và đi kèm với đó là nỗi lo của bà con trong và sau lũ. Người dân dọc bờ sông.
Đang cần sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng của tỉnh Hà Tĩnh với những giải pháp mang tính bền vững, lâu dài để khắc phục tình trạng sạt lở này. Do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh mới tăng cường đã làm cho nền nhiệt tại tỉnh Lào Cai giảm sâu. Nhiệt độ tại khu du lịch quốc gia Sapa đã giảm xuống mức rét hại, chỉ còn 10 độ C. Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai cho biết, các trạm khí tượng quan trắc được nhiệt độ thấp nhất.
Tại một số khu vực như thành phố Lào Cai là 18,4 độ C, huyện Bảo Yên dưới 17,6 độ C.
Vùng núi Bắc Hà rét đậm 13 độ C và thị trấn Sapa rét nhất với 10 độ C.
Trước tình hình đó, huyện Sapa đã khuyến cáo người dân chủ động.
Các biện pháp phòng tránh rét cho người và gia súc.
Các đơn vị kinh doanh du lịch trên địa bàn phải thực hiện nghiêm công tác bảo đảm an toàn.
Khi tổ chức.
Các tour du lịch, các xe di chuyển trên quốc lộ 4D từ thành phố Lào Cai đến Sapa.
Phải bật đèn xuyên sương và bảo đảm khoảng cách an toàn.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân không chăn thả ra súc.
Trong những ngày nhiệt độ thấp, dự trữ thức ăn và che chắn kín chuồng trại.
Để chống rét cho gia súc.
Thưa quý vị, sau những ngày oi nóng thì trong mấy ngày hôm nay.
Thời tiết tại thủ đô Hà Nội đã có sự chuyển biến mạnh khi trời bắt đầu trở rét.
Đây là đợt không khí lạnh mạnh nhất từ đầu mùa.
Nên đợt rét sẽ kéo dài.
Và mùa đông đã thực sự về đến thủ đô.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, nhiệt độ ngoài trời lúc này.
Tại thủ đô Hà Nội giao động ở mức 18 đến 20 độ C vào ban ngày.
Và ở mức 16 mười 8 độ C vào ban đêm.
Với mức nhiệt này, nhiều người ra đường đều phải trang bị đầy đủ áo khoác.
Khăn quàng để đối phó lại với cái lạnh.
Trời lạnh hơn thì mọi người bắt đầu mặc ấm hơn.
Rồi không khí lạnh về thì mình phải giữ gìn sức khỏe hơn.
Nhà mình có con nhỏ nên là mình cũng phải để ý đến con hơn một chút.
Đi làm thì cũng phải mặc ấm áp hơn.
Nói chung là cái không khí nó mới bây giờ mới lạnh thôi.
Nhưng mà nó cũng đã bắt đầu ảnh hưởng đến sức khỏe một chút rồi.
Khi là đi làm về nữa, đi làm thêm về.
Thì thực sự đó lúc mà buốt cả người.
Về nhà thì chỉ muốn về nhà và nằm lên giường ngủ thôi.
Bên cạnh đó, sự chênh lệch nền nhiệt khá rõ ràng.
Từ oi nóng chuyển sang rét sâu với nhiệt độ giảm đột ngột khoảng trên 10 độ C.
Dễ xảy ra một số bệnh về đường hô hấp hay các bệnh lý khác.
Tôi thấy về sức khỏe là nó thay đổi.
Vì là đang thời tiết nóng bây giờ trở thành lạnh đột ngột.
Cho nên là đối với những người tuổi cao tuổi như chúng tôi là phải ăn mặc ấm.
Khi ra ngoài này.
Không có thì sẽ dễ ảnh hưởng đến là huyết áp cao, dẫn đến là đột quỵ.
Đây được đánh giá là đợt không khí lạnh mạnh nhất từ đầu mùa tràn xuống miền Bắc.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Trong những ngày tới sẽ có một bộ phận không khí lạnh tăng cường.
Tiếp tục ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Riêng vùng núi và trung du phía Bắc có nơi rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ C.
Vùng núi rét từ 14 đến 16 độ C, vùng núi cao rét dưới 10 độ C.
Thưa quý vị, hôm nay Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận đã thành lập tổ công tác.
Để thực hiện việc kiểm điểm xem xét trách nhiệm đối với tổ chức đảng, đảng viên.
Có liên quan đến việc điều tra, truy tố xét xử.
Để xảy ra việc oan sai đối với ông Huỳnh Văn Nén.
Tổ công tác sẽ triển khai kế hoạch kiểm tra trong thời gian.
từ tháng mười một đến tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Những đảng viên phải kiểm điểm trách nhiệm gồm.
Đại tá Nguyễn Kiến Quốc, nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận.
Thượng tá Đinh Kỳ Đáp, nguyên Phó phòng Cảnh sát điều tra.
Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Hai điều tra viên và nguyên điều tra viên.
Bà Nguyễn Thị Hồng Dung, nguyên Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Ông Huỳnh Văn Phương, nguyên cán bộ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Và kiểm sát viên ông Nguyễn Ngọc Quang, nguyên Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Ông Phan Gia Báu, nguyên thẩm phán Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Và hai hội thẩm nhân dân.
Vào đêm ngày 23 tháng 4 năm 1998.
Bà Lê Thị Bông ở xã Tân Minh, huyện Hàm Tân, Bình Thuận.
Đã bị hung thủ vào nhà, dùng dây xiết cổ tử vong và cướp đi chiếc nhẫn một chỉ vàng.
Ngay sau đó, Công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố vụ án tiến hành điều tra.
Ngày 31 tháng 8 năm 2000, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tuyên phạt ông Nén tù chung thân.
Về hai tội giết người và cướp tài sản.
Sau hơn 17 năm ngồi tù, ông được tại ngoại để chữa bệnh và đình chỉ điều tra.
Do trước đó vào ngày 10 tháng 10 năm 2015, Nguyễn Thọ, hung thủ thực sự đã bị bắt giữ.
Tại Đồng Tháp sau hơn 17 năm lẩn trốn.
Ông Huỳnh Văn Nén được xin lỗi công khai.
Sau nhiều lần thương lượng, ngày 4 tháng 5 năm 2000.
Ông Nén và những người liên quan trong gia đình đã được bồi thường hơn 10 tỷ đồng.
Ngày 26 tháng 8 năm 2016, Nguyễn Thọ bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận kết án 20 năm tù giam.
Về tội giết người và cướp tài sản.
Gia đình ông Nén đã có đơn tố cáo đề nghị xử lý những cán bộ có liên quan trong vụ án.
Đến Cục Điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ việc 4 trẻ tử vong tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh vào ngày 20 tháng 11 vừa qua.
Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận 8 bệnh nhi chuyển lên từ Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh.
Để theo dõi và điều trị. Hiện có 4 bệnh nhi cần phải theo dõi chức năng sống hàng giờ.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Minh Điển, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trong 8 bệnh nhi mà Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận.
Có 6 bệnh nhân sơ sinh và 2 bệnh nhân ngoài tuổi sơ sinh.
Nhưng đều đẻ non và được điều trị tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh từ khi sinh ra đến nay.
Riêng hai bệnh nhi ngoài tuổi sơ sinh đang được điều trị như các bệnh nhi khác tại bệnh viện.
Sáu bệnh nhân nhi còn lại được chia làm hai nhóm, hai em bé được cho thở oxy cần phải được theo dõi tích cực.
Và bốn em bé khác được cách ly để theo dõi chức năng sống hàng giờ.
Trong đó có 3 bệnh nhi rất nặng.
Bệnh nhân tại khoa sơ sinh thì chúng tôi đã đưa ra các giải pháp.
Giải pháp thứ nhất đầu tiên rất quan trọng đó là phải theo dõi các chỉ số sống cho các em bé.
Theo dõi về lâm sàng, theo dõi về xét nghiệm và đặc biệt nữa là theo dõi chức năng của các cơ quan cho các em bé.
Để mà đưa ra kịp thời được những cái dấu hiệu của tình trạng sốc sớm, ví dụ như vậy.
Thế vấn đề thứ hai nữa là các bệnh nhân này thì đều phải khi mà nhập vào thì chúng tôi đều cho cái cách ly.
Do là ở cái tình trạng nhiễm trùng nặng đấy và cũng chưa thực sự rõ là cái nhiễm khuẩn gì.
Thế do vậy chúng tôi đều đưa vào cách ly và tại một buồng có 4 cháu.
Nhiễm khuẩn nặng thì chúng tôi đã đưa vào một buồng cách ly tại khoa sơ sinh.
Còn hai cháu kia thì có thể là xu hướng nếu mà theo dõi mà không có tình trạng nhiễm trùng nặng.
Thì chúng tôi có thể ghép mẹ được.
Vấn đề thứ ba nữa là sẽ sàng lọc cái nhóm đối tượng này bằng những cái ví dụ như là cấy phân.
Ở trong hậu môn để xem có cái vi khuẩn gram âm mà kháng carbapenem hay không.
Cũng theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Minh Điền, các trường hợp nhiễm khuẩn huyết thường xảy ra.
Đối với những trẻ đẻ non do hệ thống miễn dịch và các cơ quan trong cơ thể chưa trưởng thành.
Cộng với bệnh lý nền như bệnh đau, tim bẩm sinh khiến cho nguy cơ nhiễm khuẩn của các bệnh nhi này càng cao hơn.
Trên thế giới, các bệnh nhi nhiễm khuẩn huyết có sốc nhiễm khuẩn kèm theo có tỷ lệ tử vong cao.
Thậm chí có thể lên tới 80.
Hiện nay, Bệnh viện Nhi Trung ương đã cố gắng khống chế tỷ lệ tử vong của các đối tượng này.
Giảm xuống dưới mức 50.
Khi mà yếu mà cái vi khuẩn nó trội lên trở thành gây bệnh chẳng hạn.
Thì cái hệ thống miễn dịch của chúng ta nó sẽ đáp ứng được tốt.
Nhưng mà trên nền của những em bé mà có đau, bệnh đau chẳng hạn.
Hay là bị tim bẩm sinh chẳng hạn, hay là bị đẻ non chẳng hạn.
Thì đấy là những cái cơ thể mà có hệ thống miễn dịch rất kém.
Và cái đó nó có thể trở thành cái tình trạng gây bệnh rất là cao.
Và để mà khống chế và những cái yếu tố tiên lượng tử vong của những cái tình trạng nhiễm khuẩn này.
Là phụ thuộc rất nhiều vào những cái yếu tố bệnh nền của bệnh nhân và những cái cơ địa của bệnh nhân.
Lãnh đạo Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Các chẩn đoán của Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh và Bệnh viện Nhi Trung ương không có sự khác biệt.
Bệnh viện Nhi Trung ương cũng sẽ tham gia vào hội đồng khoa học để tìm hiểu về mặt chuyên môn.
Xem bốn cháu bé tử vong tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh được chẩn đoán mức độ bệnh ra sao.
Và cách chăm sóc điều trị của nhân viên y tế có đầy đủ hay không.
Trong số 17 đối tượng bị khởi tố.
bệnh viện sản nhi bắc ninh được khởi tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến các vi phạm trong công tác bồi thường, hỗ trợ đất nông nghiệp.
Khu vực mặt bằng công trường nhà máy thủy điện Sơn La.
Chiều ngày 20 tháng 11, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với bị can Đèo Văn Ban, sinh năm 1956, trú tại bản Co Trai, xã Mường Chùm, huyện Mường La.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La phát hiện.
Từ năm 2015 đến nay, trong quá trình thực hiện công tác bồi thường, hỗ trợ đất nông nghiệp.
Khu vực mặt bằng công trường nhà máy thủy điện Sơn La, các đối tượng đã có nhiều sai phạm ở các khâu.
Đo đạc, lập bản đồ địa chính, thẩm định, thu hồi và bồi thường hỗ trợ không đúng quy định.
Gây thiệt hại cho nhà nước.
Kết quả điều tra ban đầu cũng xác định Đèo Văn Ban đã kê khai khống diện tích.
Loại đất của hộ gia đình mình để được đền bù sai, chiếm đoạt tiền của nhà nước.
Ngay cả những phần đất đã bị ngập nước cũng được các đối tượng kê vào hồ sơ với diện tích tăng lên gấp nhiều lần.
Và tất cả các khâu từ đo đạc, lập bản đồ, thẩm định thu hồi, bồi thường và hỗ trợ đều được hợp thức hóa.
Đây là một trong những cách mà các đối tượng sử dụng để rút ruột tiền ngân sách của nhà nước.
Như vậy, tính đến thời điểm này, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã chủ trì.
Phối hợp với Viện Kiểm sát và các cơ quan chức năng, đơn vị liên quan khởi tố, bắt tạm giam 15 bị can.
Khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú hai bị can, bảo đảm đúng pháp luật.
Vụ án đang được ban giám đốc công an tỉnh Sơn La tập trung chỉ đạo.
Cơ quan an ninh điều tra thụ lý, giải quyết đúng quy định của pháp luật.
Đây là một vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm trong bối cảnh công cuộc phòng chống tham nhũng.
Đang được Đảng, Nhà nước, các cấp, các ngành triển khai mạnh mẽ.
Trong phần tin quốc tế, ASEM nhất trí tăng cường quan hệ đối tác vì hòa bình và phát triển bền vững.
Người dân Cuba tưởng nhớ lãnh tụ cách mạng vĩ đại Fidel Castro.
Myanmar, sáng nay, Hội nghị Bộ trưởng.
Ngoại giao Diễn đàn Hợp tác Á-Âu ASEM lần thứ 13 tiếp tục ngày làm việc thứ hai với chủ đề.
Các vấn đề quốc tế và khu vực liên quan đến hòa bình, an ninh và chủ nghĩa chống khủng bố.
Hội nghị ASEM lần thứ 13 nhất trí về việc cần tăng cường hợp tác nhằm duy trì hòa bình, an ninh và ổn định.
Khẳng định cam kết cùng nỗ lực bảo đảm hòa bình, ổn định và thịnh vượng, an ninh, an toàn và tự do hàng hải và hàng không.
Tự do thương mại, đề cao các biện pháp xây dựng lòng tin, nguyên tắc kiềm chế sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Giải quyết các tranh chấp thông qua các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong đó có Hiến chương Liên Hợp Quốc và của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 UNCLOS.
Hội nghị đánh giá cao vai trò của ASEAN trong thúc đẩy đối thoại, xây dựng lòng tin và hợp tác vì hòa bình.
An ninh, ổn định và thịnh vượng ở châu Á Thái Bình Dương và thế giới.
Cũng như vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực đang định hình.
Cũng tại hội nghị, các thành viên đã chia sẻ đánh giá về tình hình phức tạp tại Trung Đông, Bắc Phi.
Ukraine, khủng hoảng nhập cư, tác động của việc Anh rút khỏi Liên minh châu Âu EU.
Nhiều thành viên đã bày tỏ quan ngại trước những diễn biến đang tác động đến môi trường an ninh tại châu Á.
Trong đó có tình hình ở bán đảo Triều Tiên, Biển Đông và Biển Hoa Đông.
Bangladesh và Myanmar đã chấp nhận vai trò trung gian của Trung Quốc.
Và đồng ý thực hiện một giải pháp ba giai đoạn do Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đề xuất.
Để giải quyết cuộc khủng hoảng người Rohingya tại bang Rakhine.
Trong cuộc họp báo chung với cố vấn nhà nước kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Myanmar.
Bà Aung San Suu Kyi ở thủ đô Naypyidaw, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã đề xuất biện pháp.
Ba giai đoạn cho vấn đề này, bao gồm giai đoạn một là đạt thỏa thuận ngừng bắn.
Để người dân địa phương không phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Trong giai đoạn 2, cộng đồng quốc tế nên khuyến khích Myanmar và Bangladesh duy trì đối thoại.
Nhằm tìm kiếm một giải pháp khả thi và giai đoạn thứ ba là tìm kiếm một giải pháp lâu dài.
Ngoài ra, Ngoại trưởng Vương Nghị đã khuyến khích Myanmar và Bangladesh giải quyết vấn đề.
Thông qua tham vấn, đồng thời hối thúc cộng đồng quốc tế tạo bầu không khí tốt cho những nỗ lực này.
Thay vì khiến vấn đề trở nên lan rộng hoặc phức tạp hơn.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại nước Nga, hôm qua Tổng thống hai nước Syri và Nga.
Đã có cuộc họp để thảo luận về tiến trình giải quyết chính trị cho cuộc khủng hoảng ở Syri.
Tại cuộc gặp ở thành phố Sochi của Nga, Tổng thống Putin đánh giá cuộc hội đàm rất cụ thể.
Khi đề cập đến tất cả các phương diện hiện tại ở Syri, trong đó có các nguyên tắc chính.
Trong tổ chức tiến trình chính trị tại nước này.
Tổng thống Putin hoan nghênh thái độ của Tổng thống Assad sẵn sàng đàm phán.
Với tất cả các bên mong muốn hòa bình và chấm dứt xung đột.
Tổng thống Putin hy vọng sẽ có thêm các cuộc tham vấn bổ sung trong khuôn khổ hội đàm giữa Nga và Syri.
Về phần mình, Tổng thống Assad đã cảm ơn nhà lãnh đạo và quân đội Nga vì chiến dịch quân sự tại Syri.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng vào sự ủng hộ của Nga nhằm bảo đảm không có sự can thiệp của bên ngoài.
Vào tiến trình chính trị, ngoài việc ủng hộ tiến trình do chính người dân Syri tiến hành.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng ngoại giao vùng vịnh, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Quốc phòng Qatar Mohamed Al-Attiyah cho biết.
Nước này tin rằng đối thoại cởi mở là cách duy nhất để giải quyết cuộc khủng hoảng vùng vịnh hiện nay.
Phát biểu trên kênh truyền hình Qatar, ông Mohammed Al-Attiyah khẳng định căng thẳng hiện nay giữa Doha với các nước vùng vịnh.
Có nguồn gốc từ quá khứ và bắt đầu vào năm 2013.
Nhà lãnh đạo trên cũng nhắc lại rằng Doha chưa bao giờ hỗ trợ các nhóm cực.
Đoan ở Ai Cập hoặc Syri hay bất cứ khu vực nào khác.
Ông tin rằng đối thoại cởi mở là cách duy nhất để giải quyết cuộc khủng hoảng hiện nay.
Căng thẳng ngoại giao giữa Qatar và bốn nước Ả Rập bùng phát vào đầu tháng 6 năm nay.
Sau khi bốn nước này cắt đứt quan hệ ngoại giao, Qatar đã bác bỏ hoàn toàn những cáo buộc này.
Và gọi đây là hành vi can thiệp vào đường lối ngoại giao độc lập của Doha.
Thưa quý vị, những ngày này, người dân Cuba đang hướng tới kỷ niệm một năm.
Ngày mất của lãnh tụ cách mạng vĩ đại Fidel Castro.
Tuy lãnh tụ Fidel đã ra đi, song người chiến sĩ cộng sản kiên trung ấy.
Vẫn luôn đứng vững trong trang vàng của lịch sử đất nước Cuba nói riêng và toàn nhân loại nói chung.
Lãnh tụ Cuba Fidel Castro là một nhà cách mạng vĩ đại.
Được đánh giá là một trong những người kiệt xuất nhất của thế kỷ thứ 20.
Ông là người đã ghi danh Cuba vào lịch sử nhân loại với cuộc cách mạng lật đổ chế độ độc tài.
Dẫn dắt quốc gia Caribe này đến con đường độc lập.
Lòng quả cảm của ông không chỉ thể hiện qua những hành.
Động mang tính quên mình đó mà còn cả trong việc dám lựa chọn một con đường chông gai.
Nhưng đúng đắn để theo đuổi và sau này là phát triển đất nước.
Đối với Việt Nam, lãnh tụ Fidel luôn là một hình ảnh thân thương và gần gũi.
Ông cũng luôn thể hiện sự kính trọng, khâm phục lẫn tình cảm thân thiết anh em với nhân dân Việt Nam.
Qua câu nói bất hủ, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Vị tổng tư lệnh kính yêu, lãnh tụ lịch sử và chiến sĩ cách mạng kiên trung ấy.
Luôn sống mãi trong lịch sử nhân loại.
Cũng như trong trái tim của những người yêu chuộng hòa bình, công bằng và tiến bộ.
Tại Cuba, Việt Nam và khắp nơi trên thế giới.